Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, các đại biểu đã thảo luận tại hội trường về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giám định tư pháp.
Theo các đại biểu thì dự thảo luật nên cân nhắc nội dung giao nhiệm vụ giám định tư pháp cho kiểm toán nhà nước.
Các đại biểu nhất trí với sự cần thiết sửa đổi bổ sung luật và tán thành chỉ tập trung sửa đổi bổ sung kịp thời những vấn đề mang tính cấp bách.
Cần thiết để tháo gỡ vướng mắc bất cập về thể chế, khắc phục ngay những tồn tại khó khăn trong công tác giám định tư pháp.
Phục vụ giải quyết án tham nhũng và kinh tế, không nên mở rộng sang nội dung về thẩm quyền nhiệm vụ và thủ tục tố tụng đang có tính ổn định bền vững trong luật.
Tuy nhiên, đại biểu chưa nhất trí với việc bổ sung quyền hạn cho kiểm toán nhà nước trong công tác giám định tư pháp.
Hiện nay, ngoài việc thực hiện kế hoạch kiểm toán hàng năm, Kiểm toán Nhà nước còn thực hiện kiểm toán theo yêu cầu của Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Như vậy, nhiệm vụ chính của kiểm toán nhà nước là thực hiện kiểm toán đã rất nặng nề.
Tôi đề nghị không giao thêm nhiệm vụ giám định tư pháp cho Kiểm toán Nhà nước để Kiểm toán Nhà nước tập trung vào nhiệm vụ thực hiện kiểm toán.
Trong trường hợp này lại tham gia giám định thì không đảm bảo tính độc lập, khách quan.
Nhất trí với ý kiến của đại biểu Nguyễn Thị Việt Nga, đại biểu Võ Đình Tín cho rằng luật giám định tư pháp hiện hành quy định.
Cơ quan quản lý nhà nước quản lý ngành, lĩnh vực thì thực hiện giám định tư pháp trong ngành, lĩnh vực đó.
Vì vậy, việc trao quyền giám định tư pháp cho kiểm toán là không cần thiết.
Đối tượng kiểm toán của kiểm toán nhà nước là việc quản lý sử dụng tài sản công.
Do vậy, việc quy định nhiệm vụ giám định tư pháp cho cơ quan kiểm toán nhà nước tại điều 41A của dự thảo luật.
Tôi cho rằng quy định như vậy sẽ dẫn đến sự trùng lắp về chức năng, nhiệm vụ giám định tư pháp.
Với các bộ ngành quản lý.
Như tài chính, xây dựng, giao thông, ngân hàng nhà nước, bảo hiểm xã hội, vân vân.
Đại biểu cho rằng Bộ Tài chính đã bổ nhiệm hơn 1 giám định viên tư pháp.
Và công nhận 146 người giám định theo vụ việc trong lĩnh vực tài chính.
Như vậy, nguồn nhân lực giám định tư pháp trong lĩnh vực tài chính hiện nay đáp ứng tốt yêu cầu nhiệm vụ đặt ra.
Và nếu giao cho kiểm toán thực hiện nhiệm vụ này thì sẽ phát sinh biên chế.
Kinh phí tổ chức bộ máy của Kiểm toán nhà nước.
Trái với yêu cầu tinh giản biên chế đã thực hiện nghiêm túc trong thời gian qua.